Với 80 văn kiện quan trọng đã được ký kết vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì lễ bế mạc hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37 và các hội nghị cấp cao liên quan.
Tại lễ bế mạc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, năm 2020 thực sự là một năm đầy thử thách với khối lượng công việc khổng lồ trong bối cảnh đại dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Sau hơn 5 thập kỷ hình thành và phát triển, ASEAN tiếp tục khẳng định sức mạnh của tình đoàn kết, năng lực tự cường và khả năng thích ứng linh hoạt với các thách thức. Nhiều quyết sách quan trọng.